Đạo các bộ ban ngành trung ương, đoàn đại biểu các tỉnh thành phố trong cả nước, lãnh đạo tỉnh Quảng Trị, gia đình đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn cùng đại diện các tầng lớp nhân dân tỉnh Quảng Trị và huyện Triệu Phong.
Sinh ra tại quê hương Quảng Trị, trong một gia đình làng quê có truyền thống yêu nước, quý nhân nghĩa và hiếu học.
Tuổi niên thiếu của đồng chí Lê Duẩn đã chịu ảnh hưởng lớn từ những tấm gương nghĩa dũng và các phong trào đấu tranh yêu nước.
Vào tuổi 20, từ một thanh niên yêu nước nhiệt thành.
Đồng chí Lê Duẩn đã đến với cách mạng với lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc và trở thành lớp đảng viên Cộng sản đầu tiên năm 1930 của Đảng.
Từng trải và tôi luyện trong các cuộc đấu tranh cách mạng, khi hoạt động bí mật, lúc công khai ở khắp ba miền Bắc Trung Nam.
Khi bị tù đầy giam cầm trong nhà tù đế quốc, đồng chí Lê Duẩn luôn nêu tấm gương khí tiết của một chiến sĩ cộng sản, kiên trung, bản lĩnh, giàu trí tuệ, kiên quyết đấu tranh, đưa phong trào cách mạng tiến lên.
vào tuổi hai mươi từ một thanh niên yêu nước nhiệt thành đồng chí lê duẩn đã đến với cách mạng với lãnh tụ nguyễn ái quốc và trở thành lớp đảng viên cộng sản đầu tiên năm một nghìn chín trăm ba mươi của đảng
Tổ quốc Việt Nam độc lập thống nhất và đi lên chủ nghĩa xã hội, nhân dân Việt Nam có cuộc sống tự do, ấm no và hạnh phúc.
Là một chiến sĩ cộng sản kiên cường, hoạt động không mệt mỏi, đồng chí Lê Duẩn đã in dấu chân trên khắp mọi miền của đất nước và một lòng trung kiên với nhân dân, với Đảng.
Nêu cao tinh thần cách mạng tiến công, ngay cả trong những năm tháng bị tù đày, bị xiềng xích, trong những lúc cách mạng gặp muôn vàn khó khăn.
Đồng chí vẫn giữ vững chí khí cách mạng, kiên quyết đấu tranh.
Tìm mọi cách để đưa phong trào cách mạng tiến lên, là nhà lãnh đạo kiệt xuất của Đảng.
Đồng chí Lê Duẩn đồng thời cũng là nhà lý luận xuất sắc, một tư duy sáng tạo lớn của cách mạng Việt Nam.
Đồng chí rất coi trọng nghiên cứu lý luận, học tập và rèn luyện tư duy lý luận với gần 100 tác phẩm và hàng ngàn trang viết, nổi bật là các tác phẩm.
Đề cương cách mạng miền Nam, Thư vào Nam, dưới lá cờ vẻ vang của Đảng, vì độc lập tự do, vì chủ nghĩa xã hội, tiến lên dần những thắng lợi mới.
Với phong cách tư duy độc lập, tự chủ, sáng tạo, luôn trăn trở suy nghĩ, tìm tòi, đúc rút kinh nghiệm thực tiễn và thực hiện phương châm cách mạng là sáng tạo, chân lý là cụ thể.
Đồng chí đặc biệt nhấn mạnh đến việc phát hiện quy luật, vận dụng quy luật vào thực tiễn đời sống.
Lấy thực tiễn để kiểm nghiệm chân lý, đồng chí đã có những đóng góp quan trọng, góp phần đưa lý luận cách mạng Việt Nam lên một tầm cao mới.
Đồng chí vừa là một nhà yêu nước lớn.
Vừa là một chiến sĩ cộng sản quốc tế trong sáng, suốt đời noi gương Bác Hồ, chăm lo góp phần củng cố, tăng cường đoàn kết quốc tế.
Đồng chí Lê Duẩn đã sống một cuộc đời trung thực, giản dị, luôn gần gũi đồng bào, đồng chí với tình yêu thương tha thiết và chân thành.
Với đồng chí, con người sống là phải lao động, có tình thương và lẽ phải, đó là đạo lý của cuộc sống.
Cuộc đời của đồng chí là một nhân cách lớn về lẽ sống và đạo làm người.
Một tấm lòng bao dung.
Độ lượng, đậm lòng nhân ái cao cả.
Cống hiến của đồng chí Tổng Bí thư Lê Duẩn đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và của nhân ta thật là to lớn.
Quảng Trị, quê hương yêu dấu là bao tình cảm sâu nặng và khôn nguôi thương nhớ trong trái tim đồng chí.
Sinh thời, đồng chí Lê Duẩn luôn dõi về Quảng Trị, gửi gắm niềm tin tưởng sâu sắc.
Nước nhà thống nhất, giang sơn Tổ quốc nối liền một dải.
Trên cương vị là Tổng Bí thư.
Của Đảng. Bên cạnh nỗi lo chung cho đất nước, đồng chí vẫn hướng về quê hương với bao trăn trở lo toan và để lại nhiều kỷ niệm sâu sắc.
Đồng chí tâm tình, đối với tất cả chúng ta, quê hương là tình sâu nghĩa nặng.
Riêng tôi, ngoài công việc chung của cả nước, vẫn thường nghĩ đến tỉnh nhà và tự hỏi không biết đồng bào trong tỉnh từ ngày giải phóng đến nay sống như thế nào.
Về thăm quê, dù thời gian lưu lại ngắn ngủi, đồng chí vẫn từng đến từng gia đình.

Hai bên nhất trí phối hợp giảm bớt những căng thẳng có thể xảy ra trong tiến trình đàm phán lâu dài.
Sau cuộc họp trên, văn phòng Thủ tướng Anh thông báo cả hai bên rất lạc quan.
Về các cuộc thảo luận kể từ khi Anh kích hoạt điều 50 Hiệp ước Lisbon hôm 29 tháng 3.
Số người mất tích ở Mexico trong năm 2016 đã lên tới gần 30.000 người.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân quyền nước này mới đưa ra.
Theo đó, sự phổ biến của tội phạm có tổ chức là nguyên nhân chính của vấn đề.
Theo báo cáo của Ủy ban Nhân quyền Quốc gia Mexico, trong năm 2000.
Trong khi con số của năm ngoái lên tới gần 30.000.
Các con số này được trình bày trong báo cáo mới đưa ra của Ủy ban khảo sát 26 bang trên 31 bang của Mexico.
Năm bang không tham gia vào cuộc điều tra, nghĩa là con số thực tế có thể còn cao hơn.
Đại diện Ủy ban cho rằng việc Mexico thiếu một khung luật chung quy định về trừng phạt các tội ác.
Liên quan đến bắt cóc.
Và mức độ trừng phạt không cao đã dẫn đến tỷ lệ tội phạm ngày càng tăng.
Theo một điều tra, dưới 5% các vụ phạm tội ở Mexico bị đưa ra kết án.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.